Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa ký ban hành quyết định về việc công bố danh mục di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Theo đó, Việt Nam có thêm 8 di sản văn hóa phi vật thể được đưa vào danh mục di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Di sản gồm kỹ thuật làm giấy bản của người Dao đỏ thị trấn Việt Quang, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Hát đúm Thủy Nguyên Hải Phòng, lễ hội đền Quả Sơn, xã Bồi Sơn, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Lễ hội đền Lăng Sương, xã Trung Nghĩa, huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ, lễ cúng trưởng thành của người Ê Đê, huyện Sông Hinh, huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên.
Lễ vía bà Linh Sơn Thánh Mẫu núi Bà Đen, thành phố Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh.
Nghệ thuật múa rối nước ở Nguyên Xá và Đông Các, xã Nguyên Xá, xã Đông Các, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Và nghề đúc đồng cổ truyền làng chè xã Thiệu Trung, huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Như vậy, tính đến tháng 9 năm 2018, Việt Nam đã có gần 260 di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia được công nhận.